Ở tuổi 102, nhà văn hóa Hữu Ngọc vừa cho ra mắt sách mới Cảo Thơm Lần Dở gồm hai tập gần 1.000 trang.
Có thể nói việc cho ra mắt sách ở cái tuổi xưa nay hiếm, quả là có 102, không chỉ ở Việt Nam mà có lẽ ngay cả trên thế giới.
Bộ sách giới thiệu cuộc đời và tư duy của hơn 180 danh nhân Đông Tây Kim Cổ, trải rộng trên nhiều lĩnh vực như tôn giáo, văn hóa, triết học, khoa học, văn học nghệ thuật, đạo đức học, xã hội học, sử học, tâm lý học, chính trị học, đại diện cho các nền văn hóa của nhân loại.
Trong tập sách này, nhà văn hóa Hữu Ngọc cũng giới thiệu về bốn vị danh nhân Việt Nam được Tổ chức Thế giới UNESCO công nhận là Nguyễn Trãi, Nguyễn Du, Hồ Chí Minh và Thiền sư Thích Nhất Hạnh.
Đây là thành quả miệt mài lao động chữ nghĩa, quảng bá văn hóa Việt Nam ra thế giới và giới thiệu tinh hoa văn hóa thế giới đến Việt Nam của nhà văn hóa Hữu Ngọc.